Nước đã rút dần tại một số tỉnh miền Trung, công tác khắc phục hậu quả đã được triển khai ngay sau đó.
Tuy nhiên, dù đã huy động tổng thể lực lượng để tiến hành dọn vệ sinh theo phương châm nước rút đến đâu.
Vệ sinh đến đó, không để dịch bệnh bùng phát. Thế nhưng công tác này hiện đang gặp khá nhiều khó khăn.
Khiến cho tiến độ bị chậm lại.
Quảng Bình là một trong những địa phương chịu thiệt hại nặng nề bởi mưa lũ lịch sử năm nay.
Diện lũ quá rộng, lượng rác thải, bùn đất chuyển về quá lớn.
Hiện ở nhiều nơi còn mất điện, mất nước, công tác khắc phục hậu quả sau lũ gặp rất nhiều khó khăn.
Trong thời điểm là điện chưa cung cấp hết tất cả các xã, hệ thống nước vẫn đang mất cục bộ, cho nên chúng tôi vẫn gặp khó khăn trong vấn đề là triển khai cái phương án là vệ sinh môi trường. Nếu khắc phục chậm, rác thải tồn ứ, mất vệ sinh môi trường thì dịch bệnh sẽ bùng phát.
Chính quyền địa phương đang phối hợp với ngành y tế cố gắng tiến hành khử khuẩn song song với dọn dẹp.
chính quyền địa phương đang phối hợp với ngành y tế cố gắng tiến hành khử khuẩn song song với dọn dẹp
Mình cư trú, để tồn đọng rác thải càng lâu thì ô nhiễm càng nhiều, nguy cơ dịch bệnh bùng phát càng cao hơn.